Theo Tổng cục Du lịch, tại lễ trao giải Giải thưởng Du lịch Thế giới lần thứ 26 vừa diễn ra tại Muscat, Oman.
Việt Nam đã vinh dự giành chiến thắng ở hạng mục điểm đến di sản hàng đầu thế giới năm 2019 và điểm đến gôn tốt nhất thế giới 2019.
Ngoài ra, lần đầu tiên ẩm thực Việt Nam được công nhận và ghi danh điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á 2019.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, 10 tháng đầu năm nay, Việt Nam đón tổng cộng gần 14,5 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Tăng 13% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính đến hết quý 2 năm 2019, Việt Nam đứng thứ 10 trong số các quốc gia vùng lãnh thổ đón khách cao nhất châu Á Thái Bình Dương.